Tại Trung tâm Văn hóa huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình, Câu lạc bộ Thầy thuốc Ninh Bình tại Hà Nội.
Phối hợp với huyện Yên Khánh tổ chức khám bệnh tư vấn cấp thuốc miễn phí.
Chăm sóc sức khỏe cho gần 700 người là mẹ Việt Nam anh hùng, vợ liệt sĩ, cán bộ tiền khởi nghĩa.
Các thương bệnh binh với tổng chi phí khoảng trên 500 triệu đồng.
Hoạt động khám tư vấn sức khỏe miễn phí tại tỉnh Ninh Bình thể hiện truyền thống đoàn kết.
Tương thân tương ái của những người con Ninh Bình hướng về quê hương.
Bày tỏ lòng biết ơn, tri ân đối với những người có công với cách mạng trên địa bàn tỉnh.
Trong ngày diễn ra hoạt động khám tư vấn các đối tượng chính sách, đường phân theo các xã.
Và thực hiện theo các khung giờ khác nhau nhằm bảo đảm hoạt động khám tư vấn bệnh trong suốt, hạn chế chờ đợi.